Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh có quy định sau 18 giờ có những công việc nhiệm vụ không được ra đường.
Đồng thời sẽ yêu cầu người dân ở khu phong tỏa, khu cách ly chỉ được ra khỏi nhà khi có yêu cầu cấp cứu y tế.
Động thái quyết liệt này nhằm tăng cường đến mức cao nhất các biện pháp phòng chống dịch.
Thông điệp này được Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 đưa ra cũng trong sáng nay 25 tháng 7 tại buổi họp báo.
Từ ngày 31 tháng 5 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh trải qua 55 ngày thực hiện giãn cách theo các cấp độ khác nhau.
Tuy nhiên, con số ca bệnh vẫn gia tăng với biểu đồ theo chiều hướng đi lên.
Chính quyền thành phố thừa nhận đã bỏ lỡ cơ hội thực hiện tình huống 1 về phòng chống dịch.
Và hiện đang dốc toàn lực để xử lý tình huống thứ hai.
Tức là tiếp tục chỉ thị 16 với các biện pháp tăng cường hơn, nâng cao và quyết liệt hơn.
Tính đến ngày 25 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã cấp mã QR cho 43.000 xe ra vào thành phố.
Cơ bản đáp ứng 70% nhu cầu.
Việc phân luồng giao thông sẽ được tổ chức tùy theo khu vực.
Đồng thời cũng siết chặt đối với đội ngũ giao hàng công nghệ, chỉ giao dịch các mặt hàng thiết yếu.
Địa bàn thành phố chỉ thực hiện vận chuyển đối với mặt hàng thiết yếu.
Và các shipper phải được quyền từ chối.
Từ chối là nhận những hàng hóa không phải là hàng hóa thiết yếu.
Và trên đường lưu thông thì lực lượng chức năng các chốt, các địa điểm tuần tra sẽ kiểm tra.
Nếu như thứ nhất là ông shipper này không phải là shipper của các hãng.
Thứ hai nữa là không chở đúng mặt hàng thiết yếu thì có thể bị xử lý luôn.
Ngành y tế tp hcm cũng dự báo trong những ngày sắp tới số ca nhiễm vẫn tăng cao.
Chính vì vậy còn tính tới mọi tình huống, thậm chí có thể thực hiện tình huống ba.
Trong những ngày sắp tới thì sẽ có.
Lực lượng của công an, quân đội cùng với lực lượng phòng chống dịch tại cơ sở.
Sẽ triển khai tuần tra kiểm soát và đảm bảo rằng từng địa bàn sẽ thực hiện giãn cách thật nghiêm.
Ai ở đâu ở đó, nhà nào ở nhà nấy.
Và hạn chế tối thiểu cái việc ra đường cũng có thể là sẽ giới hạn.
Ở một những khung giờ nhất định nào đó.
Ví dụ như sau 18 giờ.
Trong thời gian này, khi mọi di chuyển giới hạn tối.
Thiểu nhất, nhu cầu nhu yếu phẩm sẽ được thành phố tính toán đáp ứng tại nhà.
Đồng thời chú trọng hỗ trợ các hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế.
Và xử lý tốt hơn tình huống khác khi người dân yêu cầu.